Với quy mô khoảng 115,93 ha, tổng kinh phí đầu tư là khoảng 1.284 tỷ đồng.
Khu đô thị Đình Trám Sen Hồ thuộc địa bàn hai xã là Hoàng Ninh và Hồng Thái.
Được kỳ vọng là điểm sáng trong phát triển kinh tế của huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Tuy nhiên do chưa có sự thống nhất nhận thức về chính sách đền bù giải phóng mặt bằng của dự án.
Nên đã phát sinh khiếu kiện kéo dài và làm chậm tiến độ triển khai dự án.
Chúng tôi đang có mặt tại xã Hồng Thái, huyện Việt Yên, nơi vẫn còn hơn 10 hecta đất thuộc dự án khu đô thị Đình Trám Sen Hồ.
Được coi là đang trong diện điểm nóng.
Cụ thể là khi triển khai thực hiện, một số hộ dân có ruộng đất bị thu hồi để thực hiện dự án đã phản ứng tiêu cực.
Khi cho rằng mình quá thiệt thòi bởi không nhận được quỹ đất dịch vụ theo quyết định số 211 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Đây là nguyên nhân chủ yếu gây bức xúc cho người dân.
Mà người dân cô nói thật cháu là các cô chỉ đòi.
Đúng như là quyết định của ông Lại Thanh Sơn và Chủ tịch tỉnh Bắc Giang ra cái 211 năm 2013, 26 tháng 2 2013 là các cô ủng hộ.
Tuy nhiên, tại buổi làm việc với phóng viên truyền hình nhân dân về vấn đề này, lãnh đạo huyện Việt Yên đã khẳng định.
Chúng tôi cũng đã rà soát lại toàn bộ các cái quy định về bồi thường hỗ trợ.
Và cũng làm việc với Sở Tài nguyên Môi trường để khẳng định về cái chính sách.
Cái dự án này thực hiện theo cái bồi thường giải phóng theo cái quy định của luật đất đai năm 2013.
Thế và Ủy ban tỉnh Bắc Giang có quyết định 869.
Thì cũng khẳng định là trong cái chế độ chính sách thì hoàn toàn là không còn chế độ đất dịch vụ nữa.
Thì chúng tôi đã có cái trả lời nhân dân.
Như vậy có thể thấy giữa người dân và chính quyền sở tại đang có sự bất cập.
Thiếu thống nhất trong nhận thức về chính sách hỗ trợ, đền bù giải phóng mặt bằng dẫn đến khiếu kiện.
Trước tình hình đó, cấp ủy chính quyền và các cơ quan chức năng của huyện Việt Yên và tỉnh Bắc Giang.
Cần tập trung tuyên truyền cho người dân hiểu rõ hơn chính sách pháp luật về đất đai.
Đồng thời làm rõ và tháo gỡ những vướng mắc để có hướng xử lý dứt điểm những bức xúc của người dân.